Ngày 30 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Bến Cát của tỉnh Bình Dương.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Lâm Hồ Thuận.
Sinh năm 1993 để điều tra về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Gây tai nạn giao thông chết người.
Trước đó, Lâm Hồ Thuận điều khiển xe ô tô tải chở đất về giao cho một lò gạch.
Trên địa bàn phường Khánh Bình, thị xã Tân Uyên.
Khi điều khiển xe đến đường quốc lộ 13 đoạn qua khu phố 2, phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát.
Do không quan sát phía trước, Thuận đã để lạc tay lái chạy vào làn cho xe mô tô.
Và đụng vào xe đạp điện do bé Linh sinh năm 2008 điều khiển.
Tai nạn khiến cháu Linh tử vong.
Sau khi gây tai nạn, Thuận đã đến công an thị xã Bến Cát đầu thú và khai nhận hành vi của mình.